Ngày hôm nay mười tháng 2, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Đã đến kiểm tra công tác phòng chống hạn mặn tại tỉnh Sóc Trăng.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đã thăm thực tế cống ngăn mặn chữ ngọt phục vụ sản xuất lúa của bà con nông dân.
Tại một số xã thông qua cống Bà Sẩm của huyện Long Phú và đến khảo sát khu vực thu hoạch lúa đông xuân.
Và cống ngăn mặn trên địa bàn hai huyện Trần Đề và Long Phú.
Tại đây, Bộ trưởng đề nghị tỉnh Sóc Trăng phải bảo đảm nước sạch sinh hoạt cho người dân.
Và nếu có hộ thiếu nước sinh hoạt thì phải có phương án đưa nước đến từng hộ dân.
Không để người dân thiếu nước sinh hoạt trong mùa hạn, mặn cũng như dự trữ đủ nước tưới tiêu phục vụ diện tích cây ăn trái.
Riêng với các đề xuất về cống của địa phương, Bộ trưởng đề nghị các đơn vị liên quan trực thuộc bộ.
Nghiên cứu áp dụng công nghệ mới, cách làm mới để hoàn thiện hệ thống thủy lợi không chỉ riêng của Sóc Trăng.
Mà cả vùng đồng bằng sông Kiều Long.